Sáng nay tại Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã trọng thể tổ chức lễ kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong diễn văn tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Mỗi thắng lợi và mỗi bước đi lên của cách mạng Việt Nam đều gắn liền với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sự soi đường dẫn dắt của tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trong sự nghiệp đổi mới, trước bao diễn biến phức tạp của tình hình thế giới với những khó khăn ở trong nước.
Đảng ta đã kiên định chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh, vận dụng và phát triển sáng tạo vào thực tiễn đất nước.
Và đã đạt được những thành tiệu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Tham dự lễ kỷ niệm còn có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Trương Tấn Sang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Cùng dự còn có các ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, đại diện các ban bộ ngành, đoàn thể chính trị xã hội trung ương.
Trưởng các cơ quan ngoại giao tổ chức quốc tế tại Hà Nội và đại diện các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Nhân dân ta, non sông đất nước ta đã sinh ra Hồ Chủ tịch, người anh hùng dân tộc vĩ đại, và chính người đã làm rạng rỡ dân tộc ta, nhân dân ta, non sông đất nước ta.
Cuộc đời 79 mùa xuân của Chủ tịch Hồ Chí Minh là biểu tượng cao đẹp nhất của chủ nghĩa yêu nước và chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Người là kết tinh dạng người của đạo đức, trí tuệ, khí phách, lương tri của dân tộc và thời đại.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã hiến dâng trọn đời mình cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng ta, dân tộc ta, nhân dân ta và bạn bè quốc tế.
Tên tuổi và sự nghiệp của người còn mãi với non sông đất nước ta, sống mãi trong lòng dân tộc ta và trong trái tim nhân loại.
Người để lại cho Đảng ta, nhân dân ta, các thế hệ hôm nay và mai sau một di sản tư tưởng vô cùng quý báu, một tấm gương đạo đức và phong cách, lối sống hết sức sáng ngời.
Vận dụng sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin vào thực tiễn Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã vạch ra con đường cách mạng sáng tạo, phù hợp với đặc thù của thực tiễn cách mạng Việt Nam.
Độc lập dân tộc.
Gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Giải phóng dân tộc.
Gắn liền với giải phóng giai cấp, giải phóng con người.
Người chỉ rõ, sau khi giành được độc lập, cách mạng, phải phát triển thành cách mạng xã hội chủ nghĩa thì mới giành được thắng lợi hoàn toàn.
Vì có tiến lên chủ nghĩa xã hội thì nhân dân mình mỗi ngày một no ấm thêm, Tổ quốc mỗi ngày một giàu mạnh thêm.
Xuất phát từ điều kiện lịch sử của Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ rõ Việt Nam cần phải trải qua thời kỳ quá độ.
Từ một nước nông nghiệp lạc hậu.
Lên chủ nghĩa xã hội, bỏ qua chế độ tư bản chủ nghĩa.
Đây là một sự nghiệp mới mẻ, chưa từng có trong tiền lệ lịch sử, sẽ có vô vàn khó khăn, phức tạp phải vượt qua.
Quá độ lên chủ nghĩa xã hội ở nước ta phải làm dần dần, từng bước, không chủ quan nóng vội.
Phải biết tham khảo, học hỏi kinh nghiệm của các nước trên thế giới, tìm tòi, nghiên cứu, tổng kết thực tiễn, tìm ra cách thức, bước đi của thời kỳ quá độ và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Phải luôn xuất phát từ điều kiện.
Thực tiễn của đất nước, tôn trọng quy luật khách quan, tránh giáo điều, dập khuôn, máy móc.
Để giành thắng lợi trong sự nghiệp cách mạng xã hội chủ nghĩa, xây dựng xã hội mới, Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ rõ.
Đảng ta phải dựa vào lực lượng toàn dân, tổ chức, động viên, phát huy được sức mạnh vĩ đại của toàn dân.
Ý Đảng, lòng dân là cội nguồn của sức mạnh đoàn kết, là nhân tố quyết định mọi thắng lợi của sự nghiệp cách mạng.
Phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc là một tư tưởng lớn mang tầm chiến lược trong hệ thống tư tưởng Hồ Chí Minh.
Là người sáng lập và rèn luyện Đảng ta, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn dành sự quan tâm đặc biệt đến công tác xây dựng Đảng.
Để Đảng ta thực sự trong sạch vững mạnh, thật sự là một đảng cách mạng chân chính, là đạo đức, là văn minh.
Trên tinh thần phát huy dân chủ, nghiêm túc thực hiện tự phê bình và phê bình, giữ vững kỷ luật kỷ cương, tăng cường mối liên hệ gắn bó máu thịt giữa Đảng với nhân dân.
Thường xuyên chỉnh đốn, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng, kiên quyết đấu tranh chống mọi biểu hiện của chủ nghĩa cá nhân.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng phải gắn với xây dựng nhà nước của nhân dân.
Do dân và vì dân, xây dựng nền dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Người chỉ rõ, nước ta là nước dân chủ.
Bao nhiêu lợi ích đều vì dân, bao nhiêu quyền hạn đều ở nơi dân.
Dân chủ là của quý báu nhất trên đời của dân.
Thực hành dân chủ rộng rãi là chiếc chìa khóa vạn năng để giải quyết mọi nhiệm vụ, vượt qua mọi khó khăn.
Phải lắng nghe tiếng nói của nhân dân, lấy dân làm gốc, đem tài dân, sức dân mà làm lợi cho dân.
Chia sẻ những cảm xúc đặc biệt sâu sắc về vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ.
Hồ Chí Minh là tấm gương sáng ngời, mẫu mực về đạo đức cách mạng.
Người là biểu tượng về ý chí, nghị lực và sự phấn đấu nỗ lực không mệt mỏi để vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Người luôn nêu gương sáng.
Về tính kiên định, bản lĩnh, lòng trung thành tuyệt đối với mục tiêu, lý tưởng cách mạng.
Mà đỉnh cao thành sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc, máu thịt giữa Đảng với nhân dân thường xuyên tiếp tục phát sinh. Tấm gương gần dân, tin dân, yêu thương quý trọng nhân dân, hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, cần, kiệm, liêm chính, chí công vô tư.
Các thế lực đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh là sự thống nhất giữa tư tưởng và hành động, giữa lời nói và việc làm.
Nó trở thành lẽ sống tự nhiên.
Mỗi cán bộ.
Đảng viên và nhân dân ta đều tìm thấy trong những lời dạy của Người và từ tấm gương đạo đức cao đẹp của Người, từ phong cách Hồ Chí Minh, những chuẩn mực cần học tập, tu dưỡng, rèn luyện để mỗi ngày càng trở nên hoàn thiện hơn, vươn tới những giá trị văn hóa chân, thiện, mỹ trong cuộc sống.
Như vậy là có hai cái mảng rất lớn là tư tưởng Hồ Chí Minh.
Thứ hai là đạo đức.
Phong cách lối sống Hồ Chí Minh.
Tôi xin khái quát hai cái mảng lớn, vừa có tính lý luận, vừa có tính thực tiễn.
Thưa đồng bào, đồng chí.
Mỗi thắng lợi và mỗi bước đi lên của cách mạng Việt Nam đều gắn liền với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, sự soi đường dẫn dắt của tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trong sự nghiệp đổi mới, trước bao điều diễn biến phức tạp của tình hình thế giới, với những khó khăn ở trong nước, Đảng ta đã kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, vận dụng và phát triển sáng tạo vào thực tiễn đất nước ta và đã đạt được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Thành tựu của 35 năm đổi mới đã khẳng định đường lối đổi mới của Đảng.
trong sự nghiệp đổi mới trước bao điều diễn biến phức tạp của tư tưởng hồ chí minh đảng ta đã kiên định chủ nghĩa mạc lê nín tư tưởng hồ chí minh vận dụng và phát triển sáng tạo và thực tiễn đất nước ta và đã đạt được những thành tiêu to lớn có ý nghĩa lịch sử
Chúng ta cần phải tiếp tục tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ mới, thách thức và mâu thuẫn mới dựa trên nền tảng chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh tiếp tục phát sinh. Vẫn còn không ít những hạn chế, yếu kém, vẫn còn những vấn đề chưa được giải quyết triệt để, những điểm nghẽn chưa được tháo gỡ, trong khi những yêu cầu, nhiệm vụ mới, thách thức và mâu thuẫn mới, những vấn đề lớn, phức tạp tiếp tục phát sinh.
Làm theo chỉ dẫn của Bác về nâng cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân, chúng ta cần kiên quyết, kiên trì và tích cực làm trong sạch đội ngũ của Đảng.
Ngăn chặn và đẩy lùi tệ tham nhũng, sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống của cán bộ đảng viên, tình trạng tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ. Tiếp tục đưa việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trở thành sinh hoạt chính trị thường xuyên, trở thành một nhu cầu văn hóa trong Đảng, trong dân.
Toàn dân và toàn quân ta được Bác đã dạy, trong bầu trời không gì quý bằng nhân dân, trong thế giới không gì mạnh bằng lực lượng đoàn kết của nhân dân. Vụ đã đặt ra. Đây là bài học sâu sắc có ý nghĩa cực kỳ quan trọng khi đất nước ta đang ở bước ngoặt có tính lịch sử, cần huy động những nguồn lực vật chất và tinh thần to lớn để tiếp tục bứt phá vươn lên.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ, cùng dự còn có Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Trung ương Đảng, các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cùng đông đảo nhân dân tại các địa phương.
Cầu truyền hình được tổ chức tại 5 điểm cầu gồm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại Phủ Chủ tịch Hà Nội, khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào, Tuyên Quang.
Khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, Nghệ An, Bến Nhà Rồng.
Thành phố Hồ Chí Minh và công viên Văn Miếu, thành phố Cao Lãnh, Đồng Tháp.
Đây là chương trình trọng điểm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 130 năm.
Ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh nhằm giáo dục truyền thống, ôn lại những câu chuyện.
Về hành trình cuộc đời, sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ đó rút ra những bài học sâu sắc, ý nghĩa trong thời đại hôm nay cho lớp trẻ trong tương lai.
Chương trình gồm 5 chương: chương 1, Người trai chí lớn; chương 2, Đi tìm mùa xuân độc lập.
Chương 3, Một nhà thống nhất.
Chương 4, âm thanh ngày mới.
Chương 5, Rạng rỡ Việt Nam.
Chương trình bao gồm các đoạn phim tư liệu, phóng sự, MV, các tiết mục nghệ thuật.
Cùng các màn giao lưu trực tiếp với học giả, nhân chứng trong và ngoài nước.
Chương trình không chỉ được sản xuất trong nước, tại các địa phương có điểm cầu.
Mà còn được thực hiện tại nhiều địa điểm nước ngoài như Moscow, London.
Đây là chương trình đầy ắp những kỷ niệm, nơi người đã đón tiếp đồng bào hai miền Nam Bắc.
Nhiều đoàn khách quốc tế hay một góc của căn phòng.
Nhìn ra khoảng sân đã diễn ra nhiều cuộc họp Bộ Chính trị bàn quyết sách.
Cho những vấn đề trọng đại của đất nước.
Bên cạnh những câu chuyện, chương trình còn mang tới những phóng sự được thực hiện kỳ công.
Hoặc trích đoạn phim tài liệu quý giá.
Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã tới thăm triển lãm Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại của Đảng Cộng sản và Nhân dân Việt Nam.
Đại sứ hòa bình và hữu nghị của nhân dân thế giới.
Được tổ chức tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Triển lãm giới thiệu tới công chúng gần 250 bức ảnh tư liệu nhằm nêu bật chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người công hiến trọn đời cho sự nghiệp đấu tranh giành độc lập tự do, hạnh phúc của nhân dân Việt Nam.
Và đóng góp tích cực vào phong trào giải phóng các dân tộc vì thế giới hòa bình, hữu nghị, công bằng, phát triển.
Triển lãm gồm 5 chủ đề tương ứng với các giai đoạn lịch sử từ nước ta từ năm
1930 đến nay.
Chiều nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội đã đến nhà riêng.
Trao huy hiệu 75 năm tuổi Đảng cho đồng chí Nguyễn Văn Thân, cán bộ lão thành cách mạng.
Trân trọng gắn huy hiệu Đảng và tặng hoa chúc mừng đồng chí Nguyễn Văn Thân, đồng chí Vương Đình Huệ khẳng định.
Việc trao tặng huy hiệu Đảng là thể hiện sự ghi nhận, trân trọng của Đảng và nhân dân đối với sự đóng góp của đồng chí.
Vào sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Vương Đình Huệ mong muốn đồng chí Nguyễn Văn Thân tiếp tục có những đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và phát triển thủ đô.
Là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ noi theo.
Tích cực góp phần giữ gìn đoàn kết trong tổ chức đảng, trong gia đình và trong cộng đồng.
Hòa chung với không khí kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đã diễn ra nhiều hoạt động long trọng và có ý nghĩa. Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân. Hơn
Trăm hiện vật hình ảnh về Chủ tịch Hồ Chí Minh đã được Bảo tàng Hồ Chí Minh tại Thừa Thiên Huế.
Cùng giới thiệu đến công chúng trong dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh của người.
Triển lãm giới thiệu tới công chúng về chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh từ những góc nhìn khác nhau.
Về cuộc đời, sự nghiệp và nhân.
Cách sống của người, những nét phác họa đặc sắc về chân dung của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mang giá trị to lớn. Cho đến nay, nhiều di sản về người đang được Đảng bộ và nhân dân Thừa Thiên Huế.
Bảo tồn và phát huy giá trị.
Ngày 18 tháng 5, Bảo tàng tỉnh Nam Định đã tổ chức trưng bày Bác Hồ với Đảng bộ và nhân dân Nam Định.
Đây là dịp để mọi tầng lớp nhân dân trong tỉnh, nhất là thế hệ trẻ, hiểu hơn và tôn vinh.
Tri ân công lao vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh với cách mạng Việt Nam.
Khẳng định cuộc đời, sự nghiệp, tư tưởng và đạo đức của người là kim chỉ nam soi đường.
Dẫn dắt sự nghiệp cách mạng của Đảng và đất nước đi đến thắng lợi.
Hoạt động trưng bày sẽ diễn ra từ nay đến hết năm 2020.
Cũng trong ngày 18 tháng 5, Tỉnh ủy Đắk Lắk đã tổ chức tọa đàm kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Buổi tọa đàm nhằm tôn vinh, tri ân sâu sắc công lao và cống hiến vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với Đảng và cách mạng Việt Nam, đồng thời khẳng định vai trò lý luận cách mạng.
Gắn với thực tiễn sâu sắc của tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong việc tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị của Đắk Lắk trong tình hình hiện nay.
Tại Lâm Đồng cũng đã diễn ra lễ kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và tuyên dương các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tại lễ kỷ niệm, Tỉnh ủy Lâm Đồng đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho hai cá nhân.
Trao bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho 25 tập thể và 10 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt từ năm 1997, dự án làng đại học với tổng số vốn đầu tư dự kiến trên 8.600 tỷ đồng.
được kỳ vọng sẽ tạo nên một tổng số vốn đầu tư
Một khu phức hợp giáo dục hiện đại và quy mô của cả nước.
Tuy nhiên, sau 23 năm, dự án trên vẫn dậm chân tại chỗ do nhiều khó khăn vướng mắc.
Để tháo gỡ nút thắt bước đầu trong giải phóng mặt bằng và bố trí tái định cư.
Hôm nay, đồng chí Phùng Xuân Nhạ, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có buổi làm việc với lãnh đạo thành phố.
Phát biểu tại cuộc họp, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cho biết, năm nay vốn dành cho giải phóng mặt bằng.
Bố trí tái định cư được chính phủ phân bổ cho dự án là khoảng 400 tỷ đồng.
Nếu trong thời gian tới không kịp giải ngân, nguồn vốn trên có thể sẽ được bố trí cho dự án mới.
Thời gian không còn nhiều, vì vậy Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tập trung triển khai các giải pháp cấp bách nhằm đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng.
Lựa chọn quỹ đất phù hợp để sớm bố trí tái định cư cho người dân.
Tại cuộc họp, trước những yêu cầu về mặt thời gian, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Huỳnh Đức Thơ.
Đã yêu cầu Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn gấp rút thành lập hội đồng đền bù giải phóng mặt bằng.
Để tiến hành các phương án bố trí tái định cư.
Thì chúng tôi cũng tính đến cái phương án là cũng tìm và cho người dân có thể lựa chọn một số những cái nơi khác nó không tập trung, nhưng mà những người dân người ta cũng có thể thích ở những cái nơi gần gần đó hoặc xa hơn tí. Ví dụ người ta được 3 lô thì người ta có thể chọn trước một lô ở đâu đó để làm nhà, còn hai lô người ta sẽ nhận tại cái chỗ khu tái định cư. Thì chúng tôi tính đó là cái cách làm cho nhanh. Dự án làng đại học nằm trên địa phận của thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam có tổng diện tích.
Quy hoạch khoảng 300 hectare, đáp ứng nhu cầu học tập và nghiên cứu cho trên 50 sinh viên.
Và hơn 3.500 cán bộ chuyên gia. Tuy nhiên, đến nay mới chỉ có 40 hectare đất được bàn giao mặt bằng sạch.
Sáng nay tại cầu đường sắt Rồng Lớn thuộc địa phận xã Hải Lâm.
Huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, Bộ Giao thông Vận tải, Ban Quản lý Dự án Đường sắt Liên doanh nhà thầu.
Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây dựng Công trình 3, Công ty Cổ phần Đường sắt Thanh Hóa.
Đã ra quân thi công gói thầu nâng cấp tuyến đường sắt Hà Nội - Tp Hcm.
Đây là gói thầu xây lắp thứ hai thuộc dự án cải tạo nâng cấp các cầu yếu và gia cố trụ chống va sô.
Trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong dự án đường sắt quan trọng, cấp bách.
Sử dụng nguồn vốn dự phòng trung hạn theo nghị quyết số 556 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Dự án nhằm bảo đảm an toàn giao thông, nâng cao sản lượng và năng lực vận tải đường sắt.
Góp phần cải tạo hệ thống hạ tầng cho ngành đường sắt, nâng cao tốc độ chạy tàu trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Và bảo đảm an toàn chạy tàu nói chung.
Đồng thời dự án còn tập trung xây dựng một số trụ chống va sô nhằm hạn chế thấp nhất những tổn thất.
Về người và tài sản do va chạm của các phương tiện vận tải đường thủy nội địa.
Đối với các công trình cầu đường sắt trên tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình xin được tiếp tục với những nội dung khác.
Sau 3 lần tạm hoãn, hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Vụ án buôn bán 9.300 hộp thuốc chữa ung thư giả xảy ra tại công ty cổ phần VN Pharma.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử thông báo khi hồ sơ vụ án đang ở giai đoạn phúc thẩm.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã chuyển tòa án một số tài liệu chứng cứ mới được thu thập.
Theo quyết định ủy thác điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Việc ủy thác này được thực hiện khi vụ án xảy ra nhưng đến nay mới có kết quả.
Trước đó tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt hai bị cáo chủ mưu trong vụ án.
Là Nguyễn Minh Hùng, mức án 17 năm tù và Võ Mạnh Cường, mức án 20 năm tù.
Cùng về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Hôm nay, các lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La đã tập kích nhiều điểm khai thác vàng trái phép.
Thuộc địa phận xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn và bắt giữ được nhiều đối tượng khai thác vàng trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, các lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Quảng Văn Ốc.
Sinh năm 1983, cùng một phu vàng đang ở lều trại.
Và hai đối tượng khác lẩn trốn trong hang sâu.
Hiện các đối tượng đã bị tạm giữ cùng nhiều máy móc và phương tiện phục vụ quá trình đào đãi vàng trái phép.
Các điểm khai thác vàng trái phép này đã hoạt động từ nhiều năm nay.
Tuy nhiên do đường đi lại và việc khai thác chủ yếu tại hang sâu nhiều ngách.
Nên gây khó khăn cho việc phát hiện bắt giữ.
Tình trạng này cũng kéo theo nhiều hệ lụy về vấn đề an ninh trật tự.
Gây ô nhiễm môi trường, làm thất thoát nguồn tài nguyên khoáng sản của nhà nước.
Vào hồi 10 h 30 phút ngày 17 tháng 5.
Tại khu vực trung cư Phú Mỹ Trung số 3, đường Mai Hắc Đế, thành phố Vinh.
Công an huyện Hưng Nguyên đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thọ Hiếu.
Sinh năm 1981, trú tại phường Quán Bầu, thành phố Vinh, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tại chỗ 6.000 viên hồng phiến.
Một khẩu súng quân dụng và 4 viên đạn đã lên nòng và một con dao.
Khám xét tại chỗ của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 120 gram ma túy đá.
sáu trăm linh viên hồng phiến
Viên thuốc lắc, một súng côn, một súng kíp, hai hộp tiếp đạn, một con dao cùng nhiều tài sản khác.
Được biết, Hiếu là đối tượng thường xuyên vận chuyển số lượng lớn ma túy đến địa bàn Hưng Nguyên.
Và các địa bàn khác ở Nghệ An và Hà Tĩnh để tiêu thụ.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên đã tiến hành tạm giữ hình sự đối với đối tượng.
Và đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.